Phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 10 được xem là để tổng kết lại hoạt động giám sát của Quốc hội khóa 14.
Quốc hội không chất vấn theo nhóm vấn đề như thông lệ, mà các đại biểu Quốc hội có thể chất vấn về bất cứ vấn đề gì đáng quan tâm.
Các vấn đề được chất vấn thuộc trách nhiệm của bộ ngành nào thì lãnh đạo các bộ ngành đó trực tiếp trả lời.
Và trong 2 ngày diễn ra phiên chất vấn cuối cùng của nhiệm kỳ này, đã có gần 20 lãnh đạo các bộ ngành.
Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ngồi ghế nóng trả lời các chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Còn bên hành lang Quốc hội thì các đại biểu đã bày tỏ mong muốn các bộ trưởng trưởng ngành sẽ thực hiện được những lời đã hứa.
Đặt đất nước trong cái tình huống khó khăn này thì có lẽ là cái cách tốt nhất mà tôi mong muốn là chúng ta nên, một là nói gì làm đấy, mong muốn các bộ trưởng, mong muốn chính phủ lựa chọn cái gì trong khả năng mình, trong nguồn lực của mình.
Thì nên chọn ra những cái mà chúng ta phải làm tập trung cho cái đảm bảo cái cho kinh tế phát triển, đảm bảo an sinh xã hội, đảm bảo phòng chống được dịch bệnh của chúng ta.
Và những cái gì mà chúng ta chưa làm được thì cũng nói với cử tri, nói với dân là việc này có lẽ là phải từng bước.
Thế nên có lẽ là theo tôi là thà nói ít, nói được làm được còn hơn là chúng ta nói nhiều quá.
Nhưng mà không rõ là cái gì sẽ làm và cái gì chưa làm.
Chủ trương chính sách chúng ta cũng đã nhiều.
Vai trò của người tổ chức thực hiện, người đứng đầu ở cơ sở.
Vì cái yếu kém của chúng ta trong nhiều thời kỳ vẫn là tổ chức thực hiện.
Chính phủ hành động quyết liệt thì các địa phương cũng phải quyết liệt trong hành động.
Và phúc đáp được tất cả những cái ý kiến cử tri của nhân dân.
Thì lúc đó chúng ta mới thực sự đưa lại những quyền lợi cho người dân và phát triển bền vững cho đất nước.
Tôi thấy một số bộ trưởng như vậy là vẫn nắm chưa chắc nội dung.
Ví dụ như là Bộ trưởng Bộ Nội vụ rất là sát sườn.
Người ta hỏi bây giờ tổ chức.
Bộ máy như thế nào.
Đặc biệt là tổ chức bộ máy hiện nay giảm biên chế thì công chức người ta đang làm.
Bây giờ chúng sáp nhập lại thì cái chế độ như thế nào?
Thì Bộ Nội vụ phải tham mưu vượt rõ.
Hoặc là về việc làm của sinh viên.
Sau khi ra trường hiện nay, tôi thấy Bộ Nội vụ vẫn chưa có những cái căn cơ.